Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết.
Hiện trên toàn địa bàn có hơn 2.200 tổ phòng chống dịch tại cộng đồng.
Đây cũng là lực lượng có vai trò quan trọng kiểm soát dịch bệnh trong cộng đồng.
Tuy nhiên đến nay việc tính toán để chi trả mức hỗ trợ giữa các quận huyện vẫn chưa thống nhất.
Hiện cũng đang có những ý kiến khác nhau liên quan đến vấn đề này.
Theo nghị quyết 37 của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Quy định hỗ trợ đối với cộng tác viên tham gia theo hai mức.
Thế nhưng định mức vẫn chưa được thống nhất.
Hiện đang xảy ra tình trạng có hai quận có mức độ nguy cơ và nhân lực tương đương.
Nhưng mức đề xuất chi hỗ trợ lại chênh nhau đến 3 tỷ đồng.
Liên quan đến vấn đề này, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch mới đây.
Lãnh đạo Sở Y tế cho rằng cần phải có một mức chung để bảo đảm công bằng giữa các khu vực.
Cũng như chi đúng chi đủ cho các thành viên.
Có hai mức, một mức là 130.000 và một mức là 80.000.
Mức là 130.000 là liên quan đến các hoạt động phòng chống dịch.
Mà.
Chúng ta đang thấy rất là rõ những người tham gia, đặc biệt là ở những cái khu cách ly này.
Là công việc rất là cụ thể đối với công tác phòng chống dịch.
Còn có một cái nhóm mà liên quan đến tuyên truyền, vận động, phát tờ rơi đến nhà thì là 80.000.
Ví dụ nếu mà người ta tham gia vào cái nơi cách ly y tế, vùng cách ly y tế.
Thì rõ ràng ở đấy là gì? Là trạng thái nguy cơ cao.
Thì những cái tổ mà tham gia vào cái đấy, những người tham gia vào những hoạt động đấy.
Thì người ta sẽ được cái chính sách chế độ cao nhất.
Còn cái người mà tham gia vào các cái khu vực mà có cái chế độ.
Cái mức độ nguy cơ thấp hơn thì cái chế độ nó sẽ thấp hơn.
Đấy, cái tiêu chí để chúng ta đặt ra nó là như thế.
Hiện tại, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Đà Nẵng đang được kiểm soát.
Ủy ban nhân dân các quận huyện cũng đang đề xuất rút gọn nhân lực.
Bố trí lại số lượng mỗi tổ gồm 3 thành viên tại các quận.
Người tại nơi có địa bàn rộng như huyện Hòa Vang.
Để giảm chi phí phát sinh, tiết kiệm ngân sách cho thành phố.